Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật thiện nguyện Thương về miền Trung.
Nhằm kêu gọi sự đóng góp của các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm hỗ trợ giúp đỡ người dân vùng bão lũ vượt qua khó khăn hoạn nạn.
Chương trình gồm 20 tiết mục nghệ thuật với sự tham gia của gần 20 ca sĩ, nghệ sĩ với những ca khúc hướng về miền Trung.
Qua đó truyền tải những thông điệp yêu thương và thiện nguyện đến với đồng bào đang oằn mình chống chọi với thiên tai.
Đặc biệt, chương trình còn có phần đấu giá các hiện vật nhằm kêu gọi mọi người chung tay ủng hộ, đóng góp.
Toàn bộ số tiền ủng hộ cũng như quyên góp được của chương trình sẽ được chuyển đến tận tay người dân miền Trung.
Và sẽ được công bố trên các phương tiện của Đài Tiếng Nói Việt Nam.